Công ty cổ phần Thủy điện Đắc Ca đã có báo cáo nhanh gửi Cục Kỹ thuật An toàn và Môi trường Công nghiệp, Bộ Công Thương về công tác khắc phục sự cố đập thủy điện Đắc Ca.
Theo báo cáo từ công ty cổ phần thủy điện Đắc Ca, tính đến 12 giờ ngày 9 tháng 8, lưu lượng nước về hồ thủy điện Đắc Ca khoảng 80 mét khối một giây, mực nước giảm về cao trình 476,63 m và đang tiếp tục giảm.
Trước đó, do mưa lớn và kẹt cửa Văn Xả khiến mực nước trong hồ tăng cao. Vào lúc 7 giờ ngày 8 tháng 8, mực nước ở cao trình 478 m với lưu lượng đỉnh lũ lớn nhất là 380 m khối một giây, khiến nguy cơ vỡ đập đe dọa hàng nghìn hộ dân khu vực hạ lưu thuộc địa bàn giáp ranh hai tỉnh Đắk Nông và Bình Phước.
Hiện công ty đang tìm phương án nâng cửa van đập tràn, sử dụng pa lăng tay cùng tời nâng bằng điện, kết hợp xe cẩu và dùng bao cát gia cố bổ sung bờ đập ở các vị trí sung yếu.
Công ty đã bàn bạc và thống nhất với đơn vị ban ngành địa phương, nếu nước về hồ tiếp tục dâng quá cao trình 479 m thì sẽ tiến hành tạo kênh thoát lũ với kích thước 3 đến 5 m, dài 15 m ở vị trí phải vai, phải đập.